Thời gian gần đây, trường hợp lừa đảo giả danh nhân viên ngân hàng gọi điện cho người dùng.
Đề nghị nâng hạn mức hay đổi thẻ tín dụng ngày càng tăng cao.
Điều này cho thấy việc bảo mật dữ liệu người dùng cần được các ngân hàng nâng cao và siết chặt hơn nữa.
Giả danh nhân viên ngân hàng gọi điện mời chào làm thẻ tín dụng, nâng cấp thẻ tín dụng.
Đặc biệt các cuộc gọi luôn được thực hiện vào ngày cuối tuần.
Khi con mồi sập bẫy, kẻ lừa đảo sẽ dẫn dụ người dùng cung cấp thông tin căn cước công dân.
Mã số OTP, truy cập đường link mà chúng gửi và khi con mồi thực hiện theo hướng dẫn đầy đủ.
Chỉ sau vài phút, số tiền trong tài khoản bốc hơi.
thực tế cho thấy có trường hợp khách hàng vừa liên hệ với ngân hàng để hỏi thủ tục vay vốn
thì chỉ một lúc sau đã có người mạo danh là nhân viên ngân hàng được phân công hỗ trợ khách hàng làm thủ tục
sau đó yêu cầu khách hàng nộp lề phí chỉ cần khách hàng chuyển tiền là sẽ cắt mọi liên lạc

Nguyên nhân, trong đó không loại trừ cái khả năng là từ chính những cái người mà có trách nhiệm ở trong cái quản lý cái dữ liệu cá nhân này, họ chưa có cái chính sách bảo mật thông tin.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là có một cái hệ thống những cái tin tặc dùng các cái biện pháp kỹ thuật để lấy cắp các cái thông tin thẻ tín dụng.
Một nguyên nhân thứ ba là lộ lọt từ chính người sở hữu những cái thẻ tín dụng này.
Để phòng tránh lừa đảo, các ngân hàng cần đặt vấn đề bảo mật.
Thông tin khách hàng lên hàng đầu, đồng thời tuyên truyền, khuyến cáo và hướng dẫn để khách hàng nhận biết các hình thức lừa đảo qua kênh ngân hàng.
Các đơn vị chức năng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, các ngân hàng thương mại cần tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Cơ quan chức năng của các bộ ngành liên quan để đẩy mạnh tăng cường các chiến dịch truyền thông, tuyên truyền đến chủ thể.
Phải nâng cao hơn nữa ý thức, nhận thức của nhân viên ngân hàng đối với công tác bảo vệ an ninh mạng, bảo vệ dữ liệu cá nhân và công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các ngân hàng cần tập trung đầu tư hệ thống giải pháp kỹ thuật, triển khai các giải pháp an toàn bảo mật trong thanh toán trực tuyến, thanh toán thẻ ngân hàng sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Bên cạnh đó, mỗi người dùng cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tránh cung cấp những thông tin cá nhân tràn lan trên mạng xã hội.
Tránh truy cập vào những đường link giả mạo, các trang web có yêu cầu điền thông tin cá nhân, bảo vệ, giữ gìn thông tin cá nhân chính là bảo vệ mình trước các rủi ro.